Thưa quý vị, việc người dân ồ ạt lao vào mua thực phẩm dự trữ đã khiến giá cả nhiều mặt hàng thiết yếu tăng cao.
Đặc biệt là thịt lợn ở một số chợ dân sinh của Hà Nội bị đẩy cao lên một kỷ lục chưa từng có.
Đạt hơn 200.000 đồng một kg khi Việt Nam công bố có thêm bệnh nhân nhiễm covid 19.
Tuy nhiên, với mức giá tăng cao kỷ lục như hiện nay thì liệu đây có phải là mức giá thật của mặt hàng này hay không?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Hôm nay, giá thịt lợn đã giảm với mức thường ngày giao động từ 150 đến 180 nghìn đồng một kg.
Trong khi đó, tại các cửa hàng thực phẩm sạch, giá thịt ở mức 170.000 đến 200.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, mức giá này vẫn thuộc vào top cao nhất thế giới.
Tăng là lợn hơi nó tăng.
Lợn chăn thì không có, bây giờ người ta bỏ chuồng trống hết.
Người ta muốn giữ lại để xem là giá có tăng hay không.
Mua lợn thịt bây giờ là khó mua lắm.
Tuy nhiên, theo nhiều hộ chăn nuôi thì việc giá lợn tăng cao như vậy cũng chưa hẳn đúng với tình hình chăn nuôi hiện nay ở nước ta.
Ví dụ như trang trại chăn nuôi này với quy mô gần 200 con lợn nái và 1.600 lợn thịt.
Mỗi tháng xuất chuồng khoảng 300 con lợn, tương đương 15 đến 20 tấn.
Với mức giá xuất chuồng từ 60 đến 65 nghìn đồng một kg đã rất có lãi.
Giá trước Tết và sau Tết bình quân thì nó cũng tầm khoảng.
Cứ từ 50 trở lên là chúng tôi vui rồi, cũng không cần phải cao lắm.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tính đến ngày 10 tháng 3.
Tổng đàn lợn của cả nước đạt gần 24 triệu con.
Bằng gần 74% so với tổng đàn lợn trước khi có dịch tả lợn châu Phi.
Nhiều địa phương như Bắc Giang, Vĩnh Phúc, Hưng Yên, Đồng Nai khẳng định.
Việc nuôi tái đàn đã có kết quả, lượng thịt lợn đủ cung ứng cho nhu cầu của các địa phương.
Thậm chí có thể cung cấp cho cả các địa phương xung quanh.
Vì vậy, việc giá lợn tăng cao như hiện nay là điều hết sức phi lý.
Chúng ta giải cứu thịt lợn 20-30 nghìn thì không nói gì. Đến bây giờ người tiêu dùng bị móc túi rất lớn thì như thế lại không giải cứu người tiêu dùng. Tôi tính 96 triệu người dân Việt Nam mỗi ngày ăn một lạng thịt. Như thế là 9.600 tấn thịt lợn trong một ngày. Nếu mà bóc 10% thôi giảm giá được thì sẽ đỡ thiệt hại cho người tiêu dùng hàng trăm tỷ một ngày. Sáng nay có công bố là CP lãi một tháng 3.000 tỷ. Ăn lãi một con lợn đến 5 triệu. Đấy một cách vô lý. Trước đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có nhiều cuộc họp bàn về vấn đề giá lợn tăng cao.
Tuy rằng sau cuộc họp, giá mặt hàng này cũng đã được điều chỉnh.
Nhưng việc giảm giá thì nhỏ giọt và sau đó đã lập tức tăng cao trở lại.
Liệu đằng sau việc tăng giá mặt hàng này có sự bắt tay thao túng của các doanh nghiệp?
Đơn vị chiếm tỷ lệ số đầu lợn và lợn giống nhiều nhất hiện nay.
Đây là sự bất thường và nếu tình trạng này tiếp tục kéo dài thêm trong các tháng tới.
Thì hơn ai hết, người tiêu dùng sẽ là đối tượng chịu nhiều thiệt hại.
Thưa quý vị, việc giá thịt lợn và lợn hơi cao như hiện nay là sự bất thường.
Không chỉ làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến chỉ số giá tiêu dùng, phát triển kinh tế vĩ mô.
Mà còn cảnh báo nguy cơ đổ vỡ của cả ngành chăn nuôi Việt Nam.
Và hơn bao giờ hết, người tiêu dùng cũng cần được giải cứu khỏi tình trạng giá thịt lợn cao chót vót.
Đến mức phi lý như hiện nay.
Trong nửa năm trở lại đây, giá mặt hàng thịt lợn đã có biến động mạnh.
Nhiều chuyên gia cho rằng việc giá thịt lợn tăng cao như hiện nay.
Một phần do sự liên kết giữa sản xuất và tiêu thụ mặt hàng thịt lợn trong nước vẫn còn lỏng lẻo.
Trong đó, từ khi con lợn được xuất chuồng bán ra đã bị qua quá nhiều khâu trung gian.
Từ thương lái, doanh nghiệp, tiểu thương.
Mỗi khâu trong chuỗi này đều góp phần đẩy giá lợn tăng cao.
Vì vậy rất cần phải kiểm soát giá mặt hàng thịt lợn để bảo đảm quyền lợi cho người tiêu dùng.
Hiện nay các danh mục nhà nước kiểm soát.
Thì mười mấy mặt hàng mà dịch vụ các thứ thì không có mặt hàng thịt lợn.
Thì theo tôi không nên cứng nhắc đưa mặt hàng thịt lợn vào kiểm soát giá thường xuyên.
Mà trong những điều kiện bất khả kháng có vấn đề về sốt giá mạnh mẽ và vô lý.
Chúng ta phải đưa vào kê khai kiểm soát.
Ở một thời gian nào đó, khi ổn định thì thôi.
Và quan trọng là vấn đề cung cầu, vấn đề tổ chức hệ thống phân phối.
Vấn đề kiểm soát lợi nhuận giá thành vô lý của các đơn vị bán lẻ cũng như đơn vị chăn nuôi.
Cái đó mới là cái gốc.
Có một tín hiệu đáng mừng là hiện dịch bệnh tả lợn châu Phi đã được kiểm soát tốt.
Trên 97% số xã đã qua 30 ngày không phát sinh dịch.
Đây có thể nói là điều kiện tốt để đẩy nhanh việc thực hiện tái đàn.
Tái đàn lúc này đã là đến thời cơ rồi. Trong quản lý cả về thú y, quản lý về chăn nuôi.
Chúng ta tạo điều kiện tối đa.
Cho lưu thông con giống có kiểm soát dịch bệnh.
Chúng tôi cũng đã có ý kiến với bên ngân hàng nhà nước.
Thì lúc này là cái lúc nên tạo điều kiện tốt nhất.
Tối đa khoanh nợ, giãn nợ để cho người chăn nuôi có thể được vay vốn tái đàn.
Hiện giá chăn nuôi lợn đang giao động từ 40 đến 50 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên, giá lợn hơi có những thời điểm đã tăng rất cao, gần 90.000 đồng một kg.
Do đó yêu cầu các doanh nghiệp lớn về thịt lợn vào cuộc để ổn định giá mặt hàng này.
Là điều rất.

Bởi chỉ khi các đơn vị lớn vào cuộc thì những doanh nghiệp nhỏ lẻ sẽ phải đi theo.
Làm được điều này chính là bảo đảm phát triển bền vững.
Yêu cầu tất cả những doanh nghiệp lớn mang tính chất giá tham chiếu định hướng.
Phải yêu cầu xuống hơn nữa.
Cái lý do chúng ta còn dư địa xuống được.
Bởi vì ở cái giá 75.000 đồng là có lãi, rất có lãi.
Do đó là phải xuống nữa để làm sao bảo vệ được thị trường.
Và chúng ta cũng phải hài hòa với xã hội của người tiêu dùng.
Chứ không thể để ở một cái giấc.
Giá quá cao được.
Có thể nói việc giảm giá thịt lợn với mức bình thường là cấp bách.
Không chỉ ổn định thị trường mà còn chia sẻ khó khăn với người lao động.
Do bị ảnh hưởng của dịch Covid-19 khiến sản xuất bị đình đốn.
Đời sống thu nhập bị ảnh hưởng.